Sau những ngày nắng nóng thì vào chiều tối ngày 27 tháng 7, tỉnh Phú Yên đã đón một cơn mưa trên diện rộng.
Tuy lượng mưa không quá lớn nhưng cũng đủ để cứu hàng nghìn hecta cây trồng đang có nguy cơ bị chết khô, đặc biệt là hạn chế được tình trạng cháy rừng.
Theo nhiều nông dân, cơn mưa kéo dài gần 1 giờ đồng hồ làm khí hậu mát mẻ hơn sau thời gian dài nắng nóng gay gắt.
Cây trồng các loại cũng sẽ xanh trở lại trong vài ngày tới.
Đáng mừng nhất là hàng nghìn hecta rừng trồng khô héo, nguy cơ chết và cháy cao cũng được giải cứu.
Nông dân và doanh nghiệp vô cùng phấn khởi.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, nắng hạn đã làm hơn 4.400 ha lúa vụ hè thu thiếu nước tưới.
Nhiều diện tích có nguy cơ mất trắng, hơn 6.600 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Xảy ra 22 vụ cháy rừng, thiệt hại hơn 327 ha.
Đây là năm khô hạn kéo dài và có số vụ cháy rừng cao nhất trong vài năm trở lại đây, gây thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.